các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có nắng nóng trên diện rộng suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến khu vực Phú Yên với nhiệt độ ban trưa đạt ở mức là 35 ba 38 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ ban trưa chỉ ở mức là 32 ba mươi 35 độ.
Ban đêm ở các tỉnh Trung Bộ sẽ có mưa rông rải rác.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa cũng có xu hướng tăng hơn về diện và lượng.
Phần nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ thì có thể xuất hiện lượng mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ, còn ở khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 33 độ.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên Biển Đông đang xuất hiện một vùng áp thấp.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam khoảng 650 km.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp sẽ di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Khoảng 450 km về phía đông bắc.
Từ ngày mai thì vùng biển từ Bắc đến Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo khu vực Hoàng Sa và Trường Sa.
Thì sẽ có mưa rào và rông.
Trên vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rải rác vào ban ngày.
Mưa giảm, có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng.
Từ đêm mai thì có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nam ở mức cấp 2, cấp 3.
Và nhiệt độ là 25 ba mươi năm độ.